Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gặp Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Indonesia Retno Marsudi bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 và các hội nghị liên quan tại Bangkok, Thái Lan.
Tại cuộc gặp, hai bên đánh giá cao những tiến triển vượt bậc trong quan hệ hai nước thời gian qua, nhất trí phối hợp chuẩn bị tốt các chuyến thăm tiếp xúc cấp cao giữa hai nước, cho đây là nền tảng để củng cố tin cậy chính trị và định hướng hợp tác.
Bên cạnh đó, hai bên chia sẻ kinh nghiệm phát triển kinh tế bền vững, đặc biệt là kinh nghiệm phát triển kinh tế biển, hợp tác quản lý, bảo tồn tài nguyên biển, cho đây là một trong những trụ cột trong quan hệ đối tác chiến lược.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên cam kết tiếp tục hợp tác chia sẻ lập trường, quan điểm với nhau và với các nước ASEAN để cùng giữ vững đoàn kết và tiếng nói chung, bảo đảm hòa bình, an ninh ổn định ở Biển Đông, thúc đẩy thực hiện tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và sớm đạt được bộ quy tắc về ứng xử của các bên ở Biển Đông COC thực chất, hiệu quả và toàn diện.